Thưa quý vị, lực lượng liên ngành chống buôn lậu tỉnh An Giang vừa phát hiện bắt quả tang một xe ô tô tải vận chuyển số lượng lớn hàng hóa không rõ nguồn gốc xuất xứ, có nhãn mác nước ngoài, nghi vấn nhập lậu.
Trưa ngày 10 tháng 6, tại khu vực xã Lạc Quới, huyện Tri Tôn, tổ công tác liên ngành chống buôn lậu phát hiện một xe ô tô tải do tài xế Lê Hoàng Phương điều khiển có biểu hiện nghi vấn nên tiến hành dừng phương tiện để kiểm tra.
Qua kiểm tra, tổ công tác phát hiện trên xe vận chuyển khoảng 3.000 chai hũ dầu các loại, 60 cục xà bông tắm, gần 150 hộp kem dưỡng trắng da và 25.800 bịch thuốc dân tộc và cổ truyền. Tổng trị giá hàng hóa khoảng gần 185 triệu đồng.
Thời điểm kiểm tra, tài xế Phương không xuất trình được hóa đơn chứng từ chứng minh nguồn gốc xuất xứ của số hàng hóa trên.
Công an huyện Nghĩa Đàn, tỉnh Nghệ An cho biết vừa bắt quả tang một vụ tái chế dầu nhớt thải trái phép.
Tạm giữ khoảng 45 lít dầu các loại.
Để tránh bị phát hiện, chủ cơ sở này đã thuê lại một khu mỏ bỏ hoang, xung quanh là đồi núi, ít người để ý.
Dầu thải gom từ các gara sửa xe trên địa bàn tỉnh Nghệ An và các tỉnh lân cận mang về cơ sở này.
Sau đó cho vào bể chứa ngầm rồi bơm lên hai lò trưng cất xây bằng gạch nung.
Nhiên liệu để chưng cất cũng chính là dầu thải.
Hoàn toàn không có công nghệ xử lý chất thải hay bảo vệ môi trường, dầu thải được dẫn trực tiếp ra đất.
Còn thành phẩm thì được thuê xe bồn chở đi tiêu thụ.
Bước đầu lực lượng công an đã tạm giữ khoảng 45 lít dầu.
Trong đó có 20 lít dầu thải chưa tái chế và 25 lít dầu thành phẩm, tạm giữ một xe ô tô bồn chở dầu.
Thưa quý vị, thời gian qua trên địa bàn tỉnh Bạc Liêu xảy ra tình trạng các chủ lò giết mổ.
Chủ cơ sở chăn nuôi tổ chức bơm nước vào heo để tăng trọng.
Mặc dù các ngành các cấp đã tăng cường công tác kiểm tra xử lý, song tình trạng này vẫn còn diễn biến khá phức tạp.
Điều này không chỉ ảnh hưởng trực tiếp đến hoạt động mua bán đối với các cơ sở làm ăn chân chính.
Mà còn gióng lên hồi chuông về vấn đề vệ sinh an toàn thực phẩm khi những sản phẩm thịt heo này được đưa ra thị trường tiêu thụ.
Đây là những hình ảnh phóng viên ghi nhận được khi cùng cơ quan chức năng kiểm tra đột xuất.
Một cơ sở giết mổ heo tập trung trên địa bàn ấp Tân Tạo, thị trấn Châu Hưng, huyện Vĩnh Lợi, tỉnh Bạc Liêu.
Cũng tại lò giết mổ này, chưa đầy một tháng trước, lực lượng chức năng đã từng bắt quả tang ông Trần Văn Phương.
Đang thực hiện hành vi bơm nước vào heo trước khi giết mổ.
Điểm chung của các vụ vi phạm này là đối tượng đều lựa chọn thời điểm đêm tối để thực hiện.
Hơn nữa, các lò giết mổ này lại nằm sâu trong khu vực đồng ruộng, cách xa lộ giới và địa bàn dân cư.
Nơi lực lượng chức năng rất khó khăn trong việc tiếp cận, bắt quả tang.
Trước cái tình hình trên, Phòng Cảnh sát môi trường Công an tỉnh Bạc Liêu đã tăng cường công tác nắm tình hình.
Sử dụng nhiều biện pháp nghiệp vụ để kiểm tra đột xuất bất ngờ, phát hiện quả tang các hành vi vi phạm đưa nước vào heo trước khi giết mổ.
Nhằm đảm bảo an toàn thực phẩm cho người dân.
Để xử lý triệt để vấn nạn này, thời gian qua, Phòng Cảnh sát Môi trường Công an tỉnh Bạc Liêu.
Đã tăng cường công tác nắm tình hình, thường xuyên kiểm tra đột xuất các cơ sở giết mổ heo.
Qua đó kịp thời phát hiện, xử lý nghiêm đối với các trường hợp vi phạm.
Đồng thời đẩy mạnh công tác phối hợp với các ngành chức năng, thành lập các đoàn kiểm tra liên ngành.
Thường xuyên tuyên truyền và cho cam kết không để xảy ra hoạt động bơm nước vào heo trước khi giết mổ.
Góp phần bảo đảm an toàn thực phẩm cho người dân. Qua đây thì công an cũng.
Khuyến cáo đến các chủ lò giết mổ tập trung, các thương buôn, người dân tuyệt đối không được đưa nước vào hoặc các chất khác vào động vật nói chung, heo nói riêng trước khi giết mổ.
Nhằm đảm bảo vệ sinh thú y, đảm bảo an toàn thực phẩm.
Đối với người dân khi phát hiện các hành vi đưa nước vào động vật trước khi giết mổ.
Thì phải cung cấp thông tin cho cơ quan công an cơ sở và phòng cảnh sát môi trường biết để đấu tranh xử lý.
Bên cạnh sự vào cuộc của các ngành chức năng, đối với các chủ cơ sở chăn nuôi, lò giết mổ.
Đừng vì hám lợi trước mắt.
Mà thực hiện hành vi vi phạm pháp luật gây ảnh hưởng đến sức khỏe của người dân.
Thưa quý vị và các bạn, ngày 11 tháng 6, cơ quan cảnh sát điều tra Công an tỉnh Hải Dương.
Đã khởi tố vụ án, khởi tố bị can Trần Anh Tài, sinh năm một nghìn chín.
Trú tại huyện Kim Thành về tội tổ chức đánh bạc.
Bước đầu, cơ quan cảnh sát điều tra xác định Tài cầm đầu nhóm đối tượng tổ chức.
Cho nhiều đối tượng tham gia đường dây đánh bạc bằng hình thức cá độ bóng đá.
Thông qua trang web bóng88com.
Trang web này có máy chủ đặt ở nước ngoài, sử dụng phần mềm quản trị điều hành đánh bạc trực tuyến.
Từ tháng 12 năm 2021 đến tháng 4 năm 2022, đường dây do Tài cầm đầu tổ chức cho nhiều người tham gia cá độ.
Với tổng số tiền giao dịch hơn 853 tỷ đồng.
Ngoài ra, cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh Hải Dương cũng khởi tố các bị can Phạm Huy Du.
Tội tổ chức đánh bạc, đánh bạc. Các bị can Nguyễn Viết Khư, Bùi Duy Hải.
Và Hoàng Văn Hoài về tội đánh bạc.
Cũng trong ngày hôm qua, cơ quan cảnh sát điều tra công an thành phố Lào Cai đã ra lệnh giữ người.
Trong trường hợp khẩn cấp đối với 4 đối tượng có hành vi tổ chức sử dụng trái phép chất ma túy.
Trên địa bàn phường Duyên Hải, thành phố Lào Cai.
Kiểm tra hành chính tại phòng 202 khách sạn Sông Hồng View thuộc tổ 7 phường Duyên Hải, thành phố Lào Cai.
Phát hiện 6 đối tượng gồm 3 nam 3 nữ trong phòng có biểu hiện nghi vấn.
Phạm tội về ma túy. Quá trình kiểm tra phát hiện 5 trong số 6 đối tượng sử dụng ma túy.
Lực lượng công an cũng thu giữ tăng vật là một túi ni lông chứa hai viên nén màu hồng.
Cùng một số tài liệu có liên quan.
Căn cứ vào tài liệu có liên quan, cơ quan cảnh sát điều tra công an thành phố Lào Cai.
Đã ra lệnh giữ người, bắt người bị giữ trong trường hợp khẩn cấp và lệnh tạm giam đối với 4 đối tượng.
Gồm Bùi Văn Cường, Trần Thị Trang, Hà Thị Thu Hồng, Trần Cửu Quý về hành vi tổ chức sử dụng trái phép chất ma túy.
Để tiếp tục mở rộng điều tra, làm rõ và xử lý.
Thưa quý vị và các bạn, trong thời gian vừa qua, công an địa phương các tỉnh thành trên khắp cả nước.
Đã tập trung và quyết liệt trong công tác chấn áp, xử lý mạnh tay đối với hoạt động cho vay nặng lãi.
Các loại dịch vụ tín dụng đen đòi nợ.
Và qua đó nhiều ổ nhóm đã bị bắt.
các loại dịch vụ đòi nợ đã bị bắt giữ và xử lý theo đúng quy định của pháp luận
Dịch vụ đòi nợ bị cấm hoạt động từ ngày 1 tháng 1 năm 2020.
Việc xử lý đối với các loại hình tội phạm liên quan đến tín dụng đen trở nên thuận lợi hơn.
Tuy nhiên, các cá nhân, ổ nhóm vẫn đòi nợ bằng nhiều thủ đoạn khác nhau.
Cơ bản vẫn theo kiểu khủng bố xã hội đen.
Đặc biệt, những người không vay nợ nhưng vẫn bị khủng bố đòi nợ vô cớ, thậm chí là bị hành hung.
Gia đình ông Sở và bà.
Oanh thời gian qua luôn sống trong cảnh bất an khi mà thường xuyên bị những kẻ lạ mặt ném chất bẩn vào nhà.
Có địa chỉ tại 179 Ngõ Quỳnh, phường Thanh Nhàn, quận Hai Bà Trưng, Hà Nội.
Dù đã dùng nhiều cách để tẩy rửa, thế nhưng vết sơn vẫn bám lại cửa.
Bảo Anh cho biết nhiều lần bị những người xăm trổ đến nhà đe dọa và đòi nợ với một số tiền lớn.
Tuy nhiên, bản thân bà và chồng không vay mượn bất kỳ một ai.
Chúng nó đến đây nó gây áp lực cho các cô, rồi nó dọa.
Nó bảo là không.
Không giả tiền cho nó thì không thể yên được.
Chỉ có bán cái nhà này đi thôi, không thể ở được ở đây.
Thì cô có nợ nó đâu tiền đâu.
Cô chú không nợ tiền nó mà nó đến đây nó gây áp lực.
Nó cứ bảo là con của ông bà, mà nó là con dâu cô thật nhưng mà nó không ở đây với cô mấy chục năm nay, nó không ở với cô.
Tất cả là 3 lần tạt tất cả, còn 2 lần sơn.
Còn tạt cái bẩn kia thì rất nhiều, còn tạt ban ngày thì có một lần là tạt.
Mới đây nhất ngày.
2 tháng 6, một số người lạ tiếp tục đến nhà bà Oanh để đòi nợ.
Tại đây đã xảy ra tranh cãi giữa đôi bên.
Khi ra ngoài đường tiếp tục xảy ra giằng co.
Sau đó, nam thanh niên đã lao vào hành hung ông Sở, khiến ông bị thương nặng.
Hiện đang phải điều trị tại bệnh viện Thanh Nhàn.
Lúc đầu nó mấy viên gạch, nó cái gạch ở đường.
Nó phang, nó ném vào nhà.
Thì mình xông ra.
Đuổi túm nó.
Không biết nó túm được tay nó sao thì là nó nhảy xuống nó đánh luôn.
Sự việc đã được gia đình ông Sở và bà Oanh trình báo lên chính quyền địa phương.
Vụ việc đã được công an phường Thanh Nhàn lập hồ sơ và chuyển lên quận.
Hiện công an quận Hai Bà Trưng đang tiếp tục điều tra xác minh làm rõ đối tượng có liên quan.
Một vụ việc khác cũng liên quan đến việc ném chất bẩn để đòi nợ tại ngõ 61 Lý Thường Kiệt.
Xảy ra vào rạng sáng ngày 1 tháng 6 vừa qua.
Công an phường Trần Hưng Đạo, quận Hoàn Kiếm nhận định trong khu vực ngõ 61 có vài trường hợp liên quan nợ nần.
Nên đã bị hai đối tượng đi xe máy ném chất bẩn.
Hiện đơn vị đang điều tra truy tìm các đối tượng có liên quan.
Đối tượng thường sử dụng các phương thức đe dọa.
Ngoài cái việc cho vay tiền, các đối tượng khai thác thông tin cá nhân, kể cả bí mật đời tư.
Quan hệ gia đình, qua đó để tìm cách khống chế.
Mà chúng ta biết là từ tín dụng đen.
Ở ngoài phạm.
Quay trực tiếp hay quay qua app.
Thì nó cũng đều giống nhau.
Và cuối cùng mục đích là chúng cho vay với lãi suất cắt cỏ và khống chế nạn nhân.
Để khai thác càng nhiều lợi nhuận càng tốt.
Và từ cái việc này chúng ta biết là nó đẻ ra rất nhiều loại tội phạm khác.
Và hiện tượng tiêu cực khác.
Chẳng hạn như là từ đó gây ra sự cố ý thương tích này.
Cưỡng đoạt tài sản này.
Vu khống được.
Làm nhục người khác.
Thậm chí là giết người.
Chưa kể hiện tượng này.
Nhiều gia đình.
Đình ly tán, thậm chí là tự tử.
Trước những sự kiện xảy ra gần đây.
Có thể thấy hành vi khủng bố bằng chất bẩn.
Đe dọa ép người khác trả nợ có dấu hiệu tái hiện tại một số địa phương trên cả nước.
Trước thực trạng này.
Các đơn vị nghiệp vụ và công an các địa phương cũng đang tiếp tục đẩy mạnh trấn áp.
Và xử lý các đối tượng liên quan đến vấn đề này.
Nhằm đảm bảo tình hình an ninh trật tự nói chung.
Ổn định cuộc sống của người dân bị ảnh hưởng nói riêng.
Thưa quý vị, đối tượng Võ Minh Hòa sinh năm 1900.
Cư trú tại ấp 5, xã Bình Xuân, thị xã Gò Công, tỉnh Tiền Giang.
Vừa đến công an thị xã Gò Công đầu thú về hành vi cố ý gây thương tích.
Tại cơ quan công an, Hòa khai.
Trước đó do quen biết với anh em công nhân công trình xây dựng nhà ở tại ấp 5 xã Bình Xuân.
Nên sau khi đã uống rượu tại nhà.
Hòa tiếp tục đến nhậu chung với anh em công nhân tại đây.
Trong lúc nhậu, anh Trần Văn Đen, cư trú xã Vị Thanh, thành phố Vị Thanh, tỉnh Hậu Giang.
Cũng là công nhân làm việc tại đây.
Rút nhằm chui điện thắp sáng khu vực của Hòa đang uống rượu.
Bực tức về việc đang nhậu mà bị mất điện.
Nên anh Hòa đến chỗ anh Đen đang ngồi.
Đánh anh Đen ngã xuống hố đất tử vong.
Cơ quan cảnh sát điều tra công an thị xã Gò Công.
Quyết định khởi tố vụ án, khởi tố bị can.
Ra lệnh tạm giam đối tượng Võ Minh Hòa để tiếp tục điều tra làm rõ xử lý.